Công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đang phối hợp với một số phòng nghiệp vụ công an tỉnh Đồng Nai.
Khám nghiệm hiện trường, điều tra truy bắt đối tượng xông vào cướp ngân hàng nông nghiệp phát triển nông thôn Agribank.
Chi nhánh phường Hóa An, thành phố Biên Hòa.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 16 h ngày 26 tháng 11, một thanh niên đi xe máy đầu đội mũ bảo hiểm.
Mặt bịt khẩu trang màu đen, đeo găng tay và ba lô tiến vào bên trong phòng giao dịch Hóa An.
Chi nhánh Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Agribank Bắc Đồng Nai.
Đóng tại khu phố An Hòa, phường Hóa An, thành phố Biên Hòa.
Khi đến bàn giao dịch, nhân viên đang làm việc, đối tượng bất ngờ rút từ trong ba lô ra hai vật màu đen.
Nghi giống như quả lựu đạn, rồi bước qua tấm kính lên bàn khu vực nhân viên ngân hàng đang làm việc.
Lúc này, đối tượng dùng vật màu đen quăng xuống bàn nhằm uy hiếp tinh thần.
Yêu cầu hai nhân viên lấy tiền bỏ vào ba lô cho đối tượng.
Lo sợ liên quan đến tính mạng, hai nhân viên này bỏ chạy vào phía bên trong của phòng giao dịch.
Sau đó, nam thanh niên này quay trở lại khu vực giao dịch, lục tung các ngăn kéo của bàn giao dịch với mục đích để tìm tiền.
Sự việc chỉ diễn ra chưa đầy một phút, sau đó đối tượng đã nhanh chóng chạy ra ngoài tẩu thoát.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an thành phố Biên Hòa phối hợp với phòng kỹ thuật hình sự Công an tỉnh Đồng Nai.
Và công an phường Hóa An, thành phố Biên Hòa đã có mặt tại hiện trường.
Thu thập dấu vết, trích xuất camera, lấy lời khai của các nhân chứng để điều tra làm rõ.
Việc xảy ra tại văn phòng của.
Ngân hàng Agribank thì về phía cơ quan cũng yêu cầu các cơ quan doanh nghiệp trên địa bàn.
Các ngân hàng, các tiệm vàng và các phòng giao dịch tăng cường quán triệt của nhân viên.
Và bảo vệ, nâng cao và tăng cường các biện pháp đảm bảo an ninh để bảo vệ tài sản của trụ sở.
Nhất là trong dịp cuối năm này.
Cũng theo lãnh đạo phòng giao dịch Agribank chi nhánh phường Hóa An cho biết.
Sau khi đối tượng tẩu thoát ra ngoài, qua kiểm đếm phía ngân hàng xác định.
Chưa mất mát tiền cũng như tài sản liên quan.
Hiện vụ việc đang được lực lượng công an tiếp tục điều tra.
Cơ quan công an Đà Nẵng đã khởi tố và tạm giam Ngô Thị Cúc Hoa về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngô Thị Cúc Hoa được xác định là đồng phạm giúp sức cho Đoàn Thị Vi, đối tượng tự xưng là Việt Kiều.
Lừa bán đất ảo chiếm đoạt 23 tỷ đồng.
Được biết, để có vốn làm ăn, Vi tự xưng mình là Việt kiều.
Có tài sản lớn muốn đầu tư kinh doanh tại Việt Nam và sử dụng nhiều tên gọi khác nhau.
Để thực hiện hành vi của mình. Tiếp đó để thành lập công ty cổ phần đầu tư xây dựng bất động sản Thành Vi.
Thành đạt, Vi đã nhờ Hoa, lúc này là nhân viên dọn dẹp tại khách sạn nơi Vi lưu trú.
Đứng tên chủ sở hữu. Chưa dừng lại ở đó, để công ty có vốn điều lệ cao.
Vi đã vay tiền vào tài khoản cá nhân nhờ ngân hàng chứng minh số dư khủng này.
Từ đây đối tượng bắt đầu mồi trài người dân mua đất dự án của mình.
Được biết, dự án khu thương mại Vina Universal Paradise Sơn Tịnh, Quảng Ngãi.
Sắp bị Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi thu hồi vì chậm tiến độ.
Nên Vi đã làm hồ sơ xin chuyển nhượng mua lại khu đất vàng này.
Lúc này dù chưa nhận được chủ trương đồng ý cũng như chưa hoàn thành đủ giấy tờ.
Nhưng Vi vẫn giao bán nhiều lô đất trong dự án nêu trên.
Trong đó đã lừa bán đất nền tại dự án cho công ty cổ phần đầu tư phân phối bất động sản Lộc Sơn Hà miền Trung.
Để chiếm đoạt số tiền là 23 tỷ đồng.
Qua điều tra mở rộng, cơ quan cảnh sát điều tra đã có đủ cơ sở tài liệu.
Chứng minh Ngô Thị Cúc Hoa là đồng phạm với Đoàn Thị Vi trong vụ án này.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phú Yên vừa có kết luận điều tra đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân.
Cung cấp truy tố 15 đối tượng trong vụ lộ đề thi tuyển công chức năm 2017-2018 tại tỉnh này.
Trong đó có hai phó giám đốc Sở Nội vụ là Phạm Văn Dũng và Trần Doãn Xuân.
Các đối tượng bị đề nghị truy tố với các tội danh cố ý làm lộ bí mật nhà nước.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lợi dụng ảnh hưởng đối với người có chức vụ quyền hạn để trục lợi.
Cơ quan an ninh điều tra cũng đề nghị truy tố tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đối với 12 cán bộ thuộc các sở tri cục Kiểm lâm Phú Yên, Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh, Văn phòng Thanh tra tỉnh.
Nhiều bị can trong số này đã trực tiếp chỉnh sửa, đánh cháo bài thi, tác động các giám khảo để nâng, hạ và chỉnh điểm thi.
Cơ quan điều tra kiến nghị xử lý kỷ luật các ông Võ Đức Thơ, Giám đốc Sở Nội vụ, Nguyễn Quốc Khánh, Phó Chánh Thanh tra tỉnh.
Lương Công Ninh, Phó Hiệu trưởng Trường Chính trị, Đặng Văn Nhiên, Chánh Thanh tra Sở Nội vụ, Nguyễn Sơn, Phó Giám đốc Sở Thông tin Truyền thông.
Đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh xem xét và hủy bỏ kết quả 13 bài thi có tác động sửa chữa, nâng điểm đã được phát hiện.
Kiến nghị hủy kết quả 9 bài thi có dấu hiệu sửa, chọn lại đáp án được giám định kết luận. Thưa quý vị, thời gian.